Bạo hành như thế, dù có chuyện gì thì cũng thứ nhất là mình giải quyết.
anh phải bình tĩnh lại

Thiệp và giúp đỡ người mẹ.
Đáng thương. Rồi sao mà? Thôi chị, cảm ơn chị tránh ra. Em không cần biết.

Làm sao để bà ra ngoài được? Về. Nhưng mà anh phải từ từ.
Anh muốn đưa cô lên cô về. Này, bỏ cái này ra. Ăn uống bẩn thỉu. Anh bình tĩnh. Anh muốn đưa cô về anh phải bình tĩnh. Cô có biết gì đâu, về đi.

Muốn gọi điện báo cảnh sát. Không có gì đâu, ngày nào.
Thế này mà. Nếu như mà ngày nào thế tại sao anh không?
tôi không biết chuyện gì đang xảy ra không phải là công việc của tôi
Thank you, thank you. Thôi đi.
em ở đây xem bây giờ là đứa phụ phố gì
It's none of your business. Oh, it's none of my.
But if you touch
Her again, I'm gonna move you away. No. Yeah. That's what's gonna happen. Okay? You don't touch her. I don't know what's going on. It's not my business. Yes. But don't fucking grab her again. Em ở đây xem đây là đường phố gì? You understand? Sad, like sad and scared for her. Yeah. Yeah. And If I beat her. Upset. Well, we would fight. I would have to fight you.
Người cao tuổi là đối tượng cần được sự quan tâm đặc biệt của gia đình và xã hội.
Pháp luật hiện hành đã có quy định rất rõ về những hành vi bất hiếu của con cháu.
Căn cứ vào tính chất, mức độ nghiêm trọng của hành vi.
Người nào có hành vi ngược đãi hành hạ ông bà, cha mẹ.
Và người già có thể bị phạt hành chính hoặc bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Sẽ chẳng có bản án nào đủ dành cho những đứa con bất hiếu với những người đã sinh thành ra mình.
Có chăng đó chính là tòa án lương tâm?
Hãy mạnh mẽ lên tiếng và hành động vì những hành vi đáng bị cả xã hội lên án này.